Cục Quản lý Thị trường tỉnh Thái Nguyên cho biết hiện đơn vị đang phối hợp với các cơ quan liên quan tích cực điều tra.
Để xử lý theo quy định về vụ thu giữ số lượng lớn găng tay y tế đã qua sử dụng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Khoảng 15 giờ ngày 7 tháng 12, lực lượng chức năng đã kiểm tra và thu giữ 8,15 tấn găng tay không rõ nguồn gốc.
Tại gia đình ông Vi Văn Sản, trú tại xã Hòa Bình, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Qua xác minh nhanh thì chủ số găng tay nói trên của đối tượng Trần Minh Trung.
Trú tại phường Tân Đồng Hiệp, thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương.
Đối tượng Trung khai nhận được ông Vi Văn Sản cho mượn địa điểm nên đã chở số găng tay y tế trên đến nhà ông Sản.
Và thuê người dân phân loại với giá 3 đồng một kg.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số hàng nói trên và đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc.